Bà được trở về cạnh mộ chị Sáu, người đã nuôi dưỡng tinh thần quả cảm của những người tù cộng sản một thời.
Bà cũng trở về trò chuyện với những người bạn, những người anh, người chị của mình đã hy sinh vì dân tộc, nằm lại nghĩa trang Hàm Dương để nhớ một thời bên nhau vì khí thế cách mạng sục sôi đấu tranh, giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Thương mấy chị là vô hạn, bởi vì hồi nãy ở tù, hồi đó muối không có đủ ăn, một hột muối cắn làm hai, chị em chia với nhau để mà sống vượt qua sóng gió trong cái cơn nữa là tù đài. Nhưng mà khi mấy chị đã qua đời rồi, đã hy sinh rồi, còn tôi còn sống lại đây. Bây giờ tôi gặp mấy chị tôi.
Rất xúc động, rất thương, không biết sao kể cho hết, ảnh hưởng sâu đậm ở trong cái đầu óc của.
Mình á, không bao giờ quên được. Ai nói hỏi làm sao chị quên? Tôi nói khi mà tôi tắt thở rồi tôi không.
Còn nói được thì tôi mới quên. Mà tôi còn là ngủ mà tôi còn sống mà mơ màng, tôi cứ thấy cái chuyện.
Tù đài nó rượt chạy, nó quýnh rồi nó ở tù chung với mấy chị rồi này kia. Thấy cái đó không bao giờ.
Bao giờ quên được. Cũng như nữ tù nhân Côn Đảo Nguyễn Thị My, anh hùng lực lượng vũ trang thời kỳ chống.
Mỹ cứu nước Châu Văn Mẫn, nguyên Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Xây dựng lực lượng Công an Nhân dân. Năm 15.
Tuổi, dưới vỏ bọc là công nhân đồn điền cà phê, đồng chí đã thu thập được nhiều tin tức tình báo.
Trong các địa bàn đặc biệt quan trọng ở chiến trường tỉnh Đắk Lắk, Tây Nguyên. Ngày 10 tháng 1.
Năm 1970, đồng chí bị địch bắt, giam cầm tại nhà tù Buôn Ma Thuột, bị dùng mọi cực hình.
Tra tấn tàn bạo như đánh đập, dí điện, chấn nước, vân vân. Để dụ dỗ mua chuộc, nhưng chúng vẫn không.
Thể khai thác bất kỳ thông tin nào. Ngày 4 tháng 4 năm 1970, địch đưa đồng chí ra giam tù khổ sai.
Tại Côn Đảo. Sau chiến thắng 30 tháng 4 năm 1975, mặc dù là bị thương hạng 2 trên 4, tỷ lệ thương tật 45% theo yêu cầu của Đảng.
Đảo.
Từ phó công an huyện Côn Đảo, ông trở thành phó giám đốc, rồi giám đốc công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Và từ năm 2000 đến khi nghỉ hưu, ông được giao nhiệm vụ Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Xây dựng lực lượng.
Phó Ban Chỉ huy An ninh Cụm 2 miền Trung Tây Nguyên. Với những thành tích đã đạt được trong suốt những năm tháng hoạt động cách mạng.
Ngày 7 tháng 10 năm 2011, đồng chí Trung tướng Châu Văn Mẫn đã được Chủ tịch nước ký quyết định phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Sau khi về hưu, đồng chí đã trở về Vũng Tàu.
Nay, tuổi đã ngoài thất thập cổ lai hy, nhưng đồng chí vẫn đau đáu trở về Côn Đảo, tổ chức các đợt kỷ niệm lớn, xây dựng tượng đài để tưởng niệm hàng ngàn những người đồng đội, đồng chí đã hy sinh cho Tổ quốc được hòa bình, độc lập như ngày hôm nay.
Những người vợ, người con gái mình yêu thương. Sự ra đi của các anh là khoảng lặng nghẹn lòng, để lại sự tiếc thương vô hạn cho đồng đội và nhân dân.

Góp cho quê hương đất nước. Đấy, nhưng mà chúng ta, trách nhiệm của chúng ta là phải tri ân. Chiến tranh đã lùi xa, đất nước đã hoàn toàn độc lập, nhân dân có cuộc sống bình yên và hạnh phúc. Nhưng vẫn còn có những cán bộ chiến sĩ công an nhân dân anh dũng hy sinh hoặc mang trên mình những thương tật suốt đời để bảo vệ an ninh Tổ quốc, bảo vệ cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Những năm qua, cùng với nhiệm vụ xây dựng công an nhân dân chính quy tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Lực lượng công an nhân dân từ trung ương đến địa phương đã phát huy tinh thần trách nhiệm, chủ động tập trung mọi nỗ lực làm tốt công tác chăm sóc, giúp đỡ thương bệnh binh, gia đình liệt sĩ, những người có công với cách mạng.
Từ năm 2017 đến nay, Bộ Công an đã lập hồ sơ đề nghị phong tặng, truy tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân đối với 15 đồng chí, đề nghị Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Trình Thủ tướng Chính phủ, cấp bằng Thủ tướng ghi công với 42 liệt sĩ.
Công nhân thương binh với 182 đồng chí đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương làm tốt công tác tìm kiếm, quy tập hài cốt liệt sĩ, xác định hài cốt liệt sĩ còn thiếu thông tin, phối hợp chặt chẽ với các quân khu, ban chỉ huy quân sự các tỉnh, thành phố, tìm kiếm, cất bốc, quy tập 206 hài cốt liệt sĩ công an nhân dân.
Thường xuyên chăm sóc tu bổ các công trình tưởng niệm, nghĩa trang liệt sĩ thuộc lực lượng công an nhân dân như khu di tích nhà công an Trung ương, Ban An ninh Trung ương miền Nam.
An ninh khu 5, khu 9, an ninh T4, khu di tích Hòn Đá Bạc, tượng đài bảo vệ an ninh Tổ quốc, nghĩa trang liệt sĩ Ban an ninh của miền Nam.
Công an các đơn vị địa phương nhận phụng dưỡng suốt đời 320 mẹ Việt Nam anh hùng, trao tặng 91 sổ tiết kiệm có hoàn cảnh khó khăn.
Tổ chức 37.052 lượt thăm hỏi, tặng quà người có công, gia đình người có công với cách mạng với số tiền hơn 27 tỷ đồng.
Tạo việc làm cho 15 trường hợp là vợ, con liệt sĩ thương binh, bệnh binh nặng, kịp thời động viên thăm hỏi bản thân và gia đình cán bộ chiến sĩ bị thương hy sinh trong khi làm nhiệm vụ với số tiền 2,6 tỷ đồng.
Xây dựng sửa chữa nhà tình thương cho thương binh, thân nhân liệt sĩ, người có công với cách mạng, có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn về nhà ở đối với 1.310 trường hợp, tổng kinh phí hơn 82 tỷ đồng.
Trợ cấp hàng tháng đối với các con cháu là con liệt sĩ, thương binh nặng đang đi học.
và con cán bộ công an bị di chứng do nhiễm chất độc hóa học với hơn 5 tỷ đồng một năm.
Thấm nhuần sâu sắc đạo lý và truyền thống tốt đẹp của dân tộc và thực hiện những lời căn dặn ân cần của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thương binh, bệnh binh, gia đình quân nhân và gia đình liệt sĩ là những người có công với Tổ quốc, với nhân dân.
Cho nên bổn phận chúng ta là phải biết ơn, phải yêu thương và giúp đỡ họ.
Thì cứ đến ngày 27 tháng 7, ngày Thương binh Liệt sĩ, là nhân dân cả nước lại sôi nổi tổ chức kỷ niệm.
Và coi đó là sự kiện chính trị quan trọng, có ý nghĩa chính trị rất sâu sắc.
Việc chăm sóc người có công với cách mạng là một truyền thống nhân văn và lâu đời của dân tộc Việt Nam trong suốt 75 năm.
Để thể hiện cái đạo lý uống nước nhớ nguồn, đền ơn đáp nghĩa.
Thông qua các hoạt động, Đảng, Nhà nước và nhân dân ta luôn luôn coi trọng, đánh giá cao.
Những cống hiến hy sinh to lớn của đồng bào chiến sĩ đối với Tổ quốc.
Qua đó giáo dục lòng yêu nước, lòng tự hào dân tộc, củng cố lòng tin đối với Đảng, với chế độ của nhân dân.
Nâng cao ý thức, trách nhiệm và lòng biết ơn sâu sắc của các thế hệ sau này.
Đối với thương binh, gia đình liệt sĩ và những người có công với cách mạng.
Tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thúc đẩy thực hiện tốt các nhiệm vụ về kinh.
Tế xã hội, an ninh quốc phòng của đất nước.
Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh từng nhấn mạnh, thương binh bệnh binh, gia đình quân nhân, gia đình liệt sĩ là những người có công với Tổ quốc, với nhân dân.
Cho nên bổn phận của chúng ta là phải biết ơn, phải thương yêu và giúp đỡ họ.
Chính vì thế, dù trong mọi thời kỳ, mọi hoàn cảnh, dù là thời chiến hay thời bình.
Những người chiến sĩ công an nhân dân luôn vẹn lời thề, dù hy sinh gian khổ luôn cận kề.
Và bất cứ lúc nào, họ cũng có thể hy sinh để bảo vệ bình yên của nhân dân.
Trong suốt cả chặng đường dài dựng nước, giữ nước, những người liệt sĩ công an nhân dân ngã xuống.
Hay những người thương binh vẫn lặng lẽ đóng góp sức lực nhỏ bé của mình.
Tô đẹp thêm trang sử hào tráng của dân tộc, thì họ luôn là những đóa hoa bất tử.
Với những hy sinh thầm lặng nhưng lại vô cùng to lớn, cao cả và thiêng liêng.
Sự hy sinh cho độc lập tự do và hạnh phúc của nhân dân mà các anh hùng liệt sĩ.
Các cựu chiến binh luôn là tấm gương sáng ngời về chủ nghĩa anh hùng cách mạng.
Tổ quốc, Đảng, Nhà nước và nhân dân luôn khắc ghi công ơn to lớn của các anh.
Những người đã làm nên thành đồng của Tổ quốc, để Tổ quốc Việt Nam thanh thang trên con đường mới.
Con đường hòa bình, độc lập, tự do.